Bắt đầu từ ngày 1 tháng 11, thành phố Đà Nẵng sẽ triển khai xử phạt các hành vi vi phạm các quy định về an toàn giao thông.
Được phát hiện qua hệ thống camera giám sát giao thông.
Theo đó, trước mắt Đà Nẵng sẽ xử phạt các lỗi vi phạm không chấp hành hiệu lệnh của đèn tín hiệu giao thông.
Như đi sai làn đường, phần đường được phát hiện qua hệ thống camera giám sát giao thông.
Tại nút giao thông Cách mạng tháng 8 Nguyễn Hữu Thọ, Cách mạng tháng 8 Lê Thanh Nghị.
Đường dẫn cầu Hòa Xuân và dọc tuyến đường Cách mạng tháng 8, đoạn từ Hòa Cầm đến đường dẫn cầu Hòa Xuân.
Thời gian bắt đầu xử phạt hành vi vi phạm các quy định về an toàn giao thông được phát hiện qua hệ thống camera giám sát.
Bắt đầu từ ngày 1 tháng 11.
Đối với hệ thống camera tại các tuyến đường đang được triển khai lắp đặt.
Bắt đầu xử phạt khi các cơ quan chức năng xác định bảo đảm điều kiện đưa vào hoạt động.
Để chủ trương được triển khai đúng theo quy định.
Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng giao lực lượng công an phối hợp với các địa phương.
Địa phương tổ chức gia quân hướng dẫn, nhắc nhở người tham gia giao thông biết chủ trương xử phạt nguội của thành phố.